Tư nêu trên, bác sĩ Trần Văn Phúc đang công tác ở Bệnh viện Xanh Pôn cho biết, 5K đã được xây dựng quá lâu và ở thời điểm hiện tại đã không còn phù hợp. Theo bác sĩ Phúc, về mặt dịch tễ học, quy tắc 5K là biện pháp phòng chống dịch mang tính cộng đồng.
Do vậy, khi tất cả mọi hoạt động của xã hội đã gần như trở lại bình thường, virus cũng đã thay đổi.
Thì việc áp tất cả các biện pháp y tế công cộng xưa cho thời điểm hiện tại thì sẽ không phù hợp.
Trước đó, từ hồi tháng 3 vừa qua, Bí thư Thành ủy Tp Hcm đã đề nghị cơ quan chức năng.
Xem lại các quy định phòng chống dịch sát với tình hình bình thường mới.
Bởi một số điểm của 5K hiện nay không còn phù hợp nữa.
Đến đầu tháng 4, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cũng thừa nhận.
Trong bối cảnh mới, một số quy định phòng chống dịch đã không còn phù hợp thực tiễn.
Và sở này đã báo cáo Ubnd, kiến nghị Bộ Y tế để sửa đổi một số quy định.
Tuy nhiên, hiện Hà Nội vẫn đang đợi văn bản chính thức của Bộ Y tế.
Nêu quan điểm về việc nên thay đổi thế nào cho phù hợp, bác sĩ Trần Văn Phúc cho biết.
Với đặc điểm của virus hiện tại, thay vì áp dụng các biện pháp y tế cộng đồng 5K.
Thì xu hướng sẽ là cá nhân hóa, cá thể hóa các biện pháp phòng dịch.
Bác sĩ Phúc cho rằng nên thay đổi toàn bộ 5K thay vì chỉ bớt đi vài quy tắc.
Và Bộ Y tế cần sớm đưa ra các bộ quy tắc ứng xử, các quy ước, quy định phòng chống nhiễm khuẩn.
Đối với từng lĩnh vực, môi trường cụ thể, gồm trường học, bệnh viện, nhà máy xí nghiệp, cá nhân.
Về vấn đề này, quan điểm của quý vị và các bạn ra sao?
Hãy để lại bình luận ở phía dưới video để cùng thảo luận.